Còn bây giờ là nội dung chi tiết. Thưa quý vị, ngày hôm nay Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với Công an.
Tỉnh Tây Ninh. Từ đầu năm 2023 tới nay, Công an tỉnh Tây Ninh đã triển khai đồng bộ các biện pháp.
Nghiệp vụ đấu tranh có hiệu quả với tội phạm về trật tự xã hội, ma túy, kinh tế. Đặc biệt.
Thời gian qua, Công an tỉnh Tây Ninh đã đấu tranh triệt phá với các đường dây mua bán ma túy từ.
Campuchia vào Việt Nam qua đường Tây Ninh. Từ đầu năm đến nay đã phát hiện 52 vụ, điều tra làm rõ.
Vụ, 75 đối tượng, thu giữ khoảng 17,5 kg ma túy heroin, 54,9 kg ma túy tổng hợp. Công an tỉnh Tây.
Ninh cũng đã chủ động nắm tình hình, không để hình thành các băng ổ nhóm. Phát biểu kết luận, Thứ trưởng.
Trần Quốc Tỏ đã biểu dương những kết quả mà Công an tỉnh Tây Ninh đạt được trong thời gian qua. Đồng.
Chí Thứ trưởng cũng đã chỉ đạo Công an tỉnh cần tiếp tục đổi mới công tác lãnh đạo chỉ đạo, xây dựng.
Đảng gắn liền với xây dựng lực lượng công an nhân dân chính quy, tinh nhuệ, hiện đại. Thứ trưởng Trần.
Quốc tỏ lưu ý, Công an tỉnh Tây Ninh phải tăng cường công tác nắm tình hình, làm tốt công tác.
Nghiệp vụ, bảo đảm tốt an ninh trật tự, đặc biệt là khu vực biên giới, củng cố phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc, thực hiện tốt công tác cán bộ, quan tâm đến quy hoạch, chọn nguồn nhân sự.
Coi trọng giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng chỉ đạo.
Công an tỉnh Tây Ninh quan tâm tới việc xây dựng lực lượng công an xã chính quy vững mạnh về tư tưởng.
Chính trị, có trụ sở làm việc độc lập, đủ sức hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Sáng nay dự lễ khai giảng khóa huấn luyện chiến sĩ nghĩa vụ trong Công an Nhân dân năm 2023 tại.
Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc trường giáo dưỡng, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long.
Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị đơn vị xác định huấn luyện chiến sĩ mới là một trong những nhiệm vụ.
Trọng tâm quan trọng, cần làm tốt công tác quản lý, huấn luyện, đảm bảo chất lượng chiến sĩ.
Thực hiện nghiêm túc các quy định trong công tác rèn cán, luyện quân, lấy kỷ luật kỷ cương làm nền tảng.
Để huấn luyện. Hơn 1.800 chiến sĩ mới huấn luyện tại Trung tâm huấn luyện và Bồi dưỡng nghiệp vụ Cục.
Cảnh sát quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng đều xác định rõ việc thực hiện.
Nghĩa vụ tham gia công an nhân dân không chỉ là trách nhiệm, nghĩa vụ của mỗi công dân mà còn là niềm.
Vinh dự tự hào của mỗi đoàn viên thanh niên theo tinh thần đâu cần thanh niên có, việc gì khó có.
Thanh niên. Thứ trưởng Nguyễn Văn Long chỉ đạo các đơn vị quan tâm chăm lo, thực hiện đầy đủ chế độ.
Chính sách chăm sóc sức khỏe chiến sĩ, tăng cường công tác giáo dục chính trị tư tưởng, đặc biệt là.
Giáo dục tinh thần yêu nước, giáo dục truyền thống vẻ vang, anh hùng của lực lượng công an nhân dân để.
Chiến sĩ mới luôn yên tâm cố gắng rèn luyện, học tập đạt kết quả cao nhất. Các cán bộ trực tiếp làm.
Công tác quản lý, huấn luyện, tận tình chỉ bảo để mỗi chiến sĩ nghĩa vụ dù xa gia đình nhưng luôn.
Cảm nhận được tình cảm đồng chí đồng đội, coi đơn vị là gia đình, là ngôi nhà thứ hai của mình.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu các chiến sĩ mới xác định tư tưởng, lập trường kiên định, khắc phục mọi.
Khó khăn thử thách, rèn luyện tác phong của lực lượng vũ trang, hoàn thành tốt khóa huấn luyện và.
Nhiệm vụ được giao. Nhân dịp này, Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc.
Trường giáo dưỡng cũng đã phát động Tết trồng cây vì một Việt Nam xanh.
Hưởng ứng chương trình trồng 1 tỷ cây xanh do Thủ tướng Chính phủ phát động.
Với sự quan tâm chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, ngay khi tiếp nhận đủ quân số chiến sĩ nghĩa vụ.
Tham gia Công an Nhân dân năm 2023, các đơn vị chức năng.
Của Bộ Công an đã chủ động triển khai chương trình huấn luyện, lấy kỷ luật là nền tảng.
Đảm bảo chất lượng huấn luyện, cùng với đó kịp thời động viên.
Chia sẻ khó khăn để các chiến sĩ mới yên tâm rèn luyện, phấn đấu.
Viết đơn tình nguyện xin thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân năm nay.
Chiến sĩ Nguyễn Lan Anh đã xác định quá trình rèn luyện chắc chắn sẽ có những khó khăn.
Làm quen với môi trường quân ngũ kỷ luật, kỷ cương là một thách thức không nhỏ.
Đặc biệt là đối với một nữ tân binh.
Nhưng đó là những thử thách cần phải vượt qua để hoàn thiện bản thân.
Trở nên bản lĩnh, vững vàng hơn. Em đã dần quen với cả môi trường này hơn và tự nhiên hơn và rắn giỏi hơn. Là con gái này lúc nào xa gia đình thì lúc nào cũng cảm giác sẽ là nhớ nhà, nhưng mà nhờ có mọi người, các thầy cô giáo và các đồng chí nên là em đã vơi bớt nỗi nhớ nhà và cố gắng hoàn thành xuất sắc.
Những ngày đầu huấn luyện tại đơn vị, làm quen với các bài tập điều lệnh.
Rèn luyện tác phong của lực lượng vũ trang để thay đổi bản thân từ những điều đơn giản nhất.
Với mỗi tân binh, đây là trải nghiệm mới mẻ và cần nhiều sự nỗ lực.
Ước mơ của em là được trở thành một chiến sĩ Công an Nhân dân.
Thì em sẽ quyết tâm thực hiện tất cả các nhiệm vụ dù khó khăn như thế nào.
Em quyết chí để hoàn thành tất cả các nhiệm vụ được giao.
Ban đầu vào thì cũng rất nhiều khó khăn bởi vì mình đang sinh.

Theo giờ giấc và tất cả mọi thứ, nhưng mà dần dần ở đây 2 tuần.
Em cũng đã dần quen với tất cả mọi thứ ở đây ạ.
Nắm bắt tư tưởng, tình cảm của các em, để xem các em có nguyện vọng gì.
Có những tâm tư thì để giải đáp thắc mắc.
3 tháng huấn luyện, các em sẽ được thuần thục về sử dụng vũ khí.
Và sử dụng tất cả những bài võ của Công an Nhân dân.
Cũng như để điều lệnh.
Quân sự võ thuật, rồi nội vụ vệ sinh, rồi sinh hoạt tập thể.
Khi để các em về đơn vị là có thể bắt nhịp được luôn.
Học tập tốt, đoàn kết tốt, kỷ luật nghiêm.
Ba tháng huấn luyện trong quân ngũ sẽ là hành trang để các tân binh tự tin.
Sẵn sàng nhận và tham gia thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự tại các đơn vị.
Kể từ ngày 1 tháng 3 năm 2000.
Bộ Công an sẽ triển khai cấp hộ chiếu phổ thông có gắn chip điện tử.
Cho công dân Việt Nam theo luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Hộ chiếu có gắn chip điện tử là hộ chiếu có gắn thiết bị điện tử.
Lưu giữ thông tin được mã hóa của người mang hộ chiếu và chữ ký của người cấp.
Hộ chiếu gắn chip điện tử mang lại rất nhiều lợi ích cho công dân.
Đây là một bước tiến cải tiến mới nhằm tạo thuận lợi cho công dân Việt Nam.
Nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước về xuất nhập cảnh.
Và đáp ứng yêu cầu hội nhập quốc tế của đất nước.
Và sau đây là những lợi ích cơ bản của hộ chiếu gắn chip điện tử mà người dân cần biết. Thứ nhất, hộ chiếu gắn chip điện tử là điều kiện tiên quyết và là cơ sở để tự động hóa công tác kiểm soát cửa khẩu.
Tạo thuận lợi cho việc đi lại, xuất nhập cảnh giữa các nước, nhất là các nước có ứng dụng công nghệ nhận dạng sinh trắc học để kiểm soát hộ chiếu điện tử tại một số cửa khẩu quốc tế. Vì có thể lưu được nhiều thông tin của hành khách một cách chính xác và thống nhất về mặt định dạng, nên việc làm thủ tục xuất nhập cảnh tại các nước sẽ diễn ra nhanh chóng và dễ dàng hơn. Thứ hai, người được cấp hộ chiếu gắn chip điện tử sẽ được phía nước ngoài ưu tiên.
Khi xét duyệt cấp thị thực nhập cảnh.
Hiện nay, trên thế giới có trên 100 quốc gia và vùng lãnh thổ sử dụng hộ chiếu điện tử.
Vì lưu trữ được nhiều thông tin theo một định dạng thống nhất giữa các quốc gia.
Chính ưu điểm này, người mang hộ chiếu điện tử thường được các quốc gia ưu tiên.
Cho phép xuất nhập cảnh dễ dàng hơn.
Cụ thể như chương trình miễn thị thực nhập cảnh của Mỹ được áp dụng cho 39 quốc gia.
Và vùng lãnh thổ trên thế giới với điều kiện người nhập cảnh phải có hộ chiếu điện tử.
Thứ ba, hộ chiếu gắn chip điện tử có tính bảo mật thông tin cao.
Vì được lưu trữ trong con chip, rất khó sao chép thông tin.
Chính vì vậy, hộ chiếu điện tử có tính bảo mật hơn hộ chiếu giấy thông thường.
Bảo vệ người mang hộ chiếu trước nguy cơ bị lấy cắp thông tin cá nhân, tránh tình trạng bị làm giả.
Thứ tư, việc phát hành hộ chiếu điện tử không những tạo điều kiện cho người dân.
Trong hoạt động xuất nhập cảnh mà còn phù hợp với chính phủ điện tử.
Tạo bước đột phá trong phát triển kinh tế xã hội, nâng cao vị thế của hộ chiếu Việt Nam.
Thúc đẩy quá trình hội nhập của Việt Nam trong khu vực và thế giới.
Hộ chiếu phổ thông không gắn chip điện tử và hộ chiếu phổ thông có gắn chip điện tử.
Được sử dụng song hành.
Khi nộp hồ sơ đề nghị cấp hộ chiếu, công dân Việt Nam từ đủ 14 tuổi trở lên.
Có quyền được lựa chọn cấp hộ chiếu không gắn chip điện tử hoặc cấp hộ chiếu có gắn chip điện tử.
Tại tờ khai đề nghị cấp hộ chiếu đã có sẵn lựa chọn hình thức hộ chiếu để công dân tự điền.
Công dân Việt Nam đã được cấp hộ chiếu phổ thông không gắn chip điện tử.
Sẽ được tiếp tục sử dụng đến khi hết thời hạn của hộ chiếu.
Không bắt buộc phải đổi sang hộ chiếu có gắn chip điện tử. Thưa quý vị.
Nhân kỷ niệm 77 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát giao thông.
Tháng 2 năm 1946, 21 tháng 2 năm 2023, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Đã có thư khen ghi nhận những nỗ lực cố gắng, thành tích công tác nổi bật.
Của lực lượng cảnh sát giao thông thời gian qua. Nội dung thư khen nêu rõ.
Thời gian qua, thực hiện sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước và Bộ Công an.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã đổi mới mạnh mẽ về tư duy, nhận thức và hành động.
Tạo được nhiều dấu ấn rõ nét, tinh thần, thái độ phục vụ nhân dân được nâng cao.
Lề lối, tác phong công tác, sai phạm tiêu cực kiên quyết được chấn chỉnh.
Hiệu lực hiệu quả xử lý các vụ vi phạm pháp luật về giao thông được nâng lên rõ rệt.
Nhất là các vi phạm về nồng độ cồn, xe quá khổ quá tải.
Tạo dấu ấn lan tỏa trong xã hội về chấp hành nghiêm pháp luật.
Đặc biệt trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2023 vừa qua.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã làm việc 24 trên 24 giờ xuyên Tết.
Không quản ngại khó khăn vất vả, hiểm nguy, sẵn sàng hy sinh thời gian.
Hạnh phúc riêng tư của gia đình, thường xuyên có mặt trên các tuyến đường.
Để thực hiện nhiệm vụ, có mặt sớm nhất tại hiện trường giải quyết các vụ tai nạn giao thông.
Cứu người bị nạn, kịp thời phát hiện, kiên quyết tấn công chấn áp các loại tội phạm.
Xuất hiện nhiều tấm gương dũng cảm trong quá trình làm nhiệm vụ.
Nhiều hành động thiết thực của cảnh sát giao thông hướng dẫn, hỗ trợ nhân dân về quê đón Tết.
Trên các cung đường để lại tình cảm tốt đẹp, khắc họa rõ nét hình ảnh.
Người chiến sĩ công an vì nhân dân phục vụ.
Kết quả công tác của lực lượng cảnh sát giao thông đã góp phần quan trọng.
Kéo giảm tai nạn giao thông, bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
Đóng góp tích cực vào nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Phạm Minh Chính ghi nhận, đánh giá cao và biểu dương khen ngợi.
Những kết quả thành tích mà lực lượng cảnh sát giao thông đã đạt được trong thời gian qua.
Năm 2023 và những năm tiếp theo, đất nước ta sẽ tiếp tục có những bước chuyển mình mạnh mẽ.
Yêu cầu bảo vệ an ninh trật tự, bảo đảm trật tự an toàn giao thông đặt ra ngày càng cao.
Nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát giao thông sẽ nặng nề hơn, khó khăn, phức tạp hơn.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị Bộ Công an chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông.
Phát huy những kết quả đã đạt được, tiếp tục đổi mới mạnh mẽ về tư duy, nhận thức và hành động.
Lấy người dân làm trung tâm, chủ thể, là mục tiêu, động lực, nguồn lực để thực hiện tốt nhiệm vụ của mình.
Xây dựng lực lượng cảnh sát giao thông thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy tinh nhuệ.
Từng bước hiện đại, khắc họa rõ nét hơn nữa hình ảnh người chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Vì nhân dân phục vụ, quyết tâm tạo chuyển biến tích cực hơn nữa tình hình trật tự an toàn giao thông.
Giữ gìn bình yên trên các tuyến đường, đóng góp xứng đáng vào nhiệm vụ đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Và phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có thư khen gửi các đơn vị nghiệp vụ.
Thuộc Bộ Công an và Công an tỉnh Tiền Giang vì đã có thành tích xuất sắc trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Triệt phá chuyên án lợi dụng danh nghĩa công ty luật để hoạt động đòi nợ thuê.
Theo nội dung thư, ngày 14 tháng 2, Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với ba cục nghiệp vụ của Bộ Công an kể trên.
Triệt phá chuyên án lợi dụng danh nghĩa công ty luật trách nhiệm hữu hạn Pháp Việt, trụ sở tại tp hcm.
Để đòi nợ thuê cho các ngân hàng, công ty tài chính.
Để phạm tội, những đối tượng trong đường dây đã gọi điện, nhắn tin khủng bố tinh thần, đặt bình ga.
Mang quan tài đến nhà, cơ quan của các bị hại hoặc người thân để đe dọa gây nổ nhằm đòi tiền.
Bước đầu, lực lượng chức năng đã bắt giữ 15 đối tượng và xác định nhóm này hàng tháng đòi nợ thuê.
Từ 140.000 đến hơn 240.000 hợp đồng khách vay tại nhiều tỉnh thành.
Tổng số tiền đòi được là hơn 988 tỷ đồng.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định đây là chiến công xuất sắc, thể hiện sự chủ động phát hiện phương thức hoạt động mới.
Và sự phối hợp chặt chẽ giữa Công an tỉnh Tiền Giang và các cục nghiệp vụ của Bộ.
Trong thư khen, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng và biểu dương thành tích xuất sắc của các đồng chí trong chuyên án.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Phối hợp với công an tỉnh Tiền Giang và các địa phương liên quan khẩn trương mở rộng điều tra.
Khai thác đối tượng, củng cố tài liệu chứng cứ, đề nghị truy tố các đối tượng trước pháp luật.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn các đồng chí phát huy thành tích đã đạt được.
Tiếp tục lập nhiều chiến công xuất sắc hơn nữa, góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Vì cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
câu chuyện xe quá khổ quá tải đã trở thành đề tài được nhắc đến nhiều nhất trong suốt nhiều tháng qua

đó là không còn những hình ảnh xe chở quá khổ quá tải chạy dầm dập công khai
Là không còn những hình ảnh xe chở quá khổ quá tải chạy rầm rập công khai.
Không còn hình ảnh những thùng xe được cơi nới để chở quá tải từ 100 đến 200%.
Nhiều người băn khoăn liệu diện mạo này sẽ được duy trì đến bao giờ?
Liệu có bùng phát trở lại những hình ảnh đã là nỗi ám ảnh với biết bao người dân?
Để có câu trả lời cho những băn khoăn này.
Thì trước hết chúng ta cùng nhìn lại vấn nạn này trong những năm trước đây.
Ngã tư thị trấn Xuân Mai, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội, địa bàn giáp danh với tỉnh Hòa Bình.
Những binh đoàn xe hổ vồ chạy rầm rầm giữa phố.
Những vệt bánh xe tưới nước hạ nhiệt do lốp quá nóng vì chở quá tải.
Kéo dài từ Hòa Bình đến địa bàn thành phố Hà Nội.
Nhưng vi phạm quá tải từ 100% đến hơn 200%.
Thành thùng cơi nới cao gấp đôi, gấp 3 lần thiết kế ban đầu.
Tuyến đường Phạm Văn Đồng, thành phố Hà Nội.
Hình ảnh được phóng viên chúng tôi ghi nhận vào tháng 12 năm 2020.
Xe quá khổ quá tải cũng nhộn nhịp như thế này.
Và đây là những hình ảnh cho thấy hệ lụy của vấn nạn xe quá khổ quá tải.
Vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng khiến ba người tử vong tại chỗ.
Một người bị thương, xảy ra tại địa bàn huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình vào tháng 6 năm 2022.
Kết quả điều tra cho thấy xe tải gây tai nạn có thành thùng cơi nới gấp 2 lần so với giấy chứng nhận kiểm định.
Còn đây là bề mặt cầu Thăng Long, bị rạn nứt, sống trâu, mặt đường lồi lõm.
Mà một trong những thủ phạm gây ra sự hư hỏng, xuống cấp của mặt cầu này chính là xe quá khổ quá tải.
Chúng ta vừa ngược về quá khứ để thấy trước đây, lực lượng chức năng cũng vào cuộc xử lý quyết liệt với xe quá khổ quá tải.
Nhưng sự quyết liệt chỉ có trong từng đợt cao điểm hay các chuyên đề riêng.
Để rồi sau đó, câu chuyện xử lý xe quá khổ quá tải lại như bắt cóc bỏ đĩa.
Vậy để cóc không còn cơ hội nhảy khỏi đĩa, để xe quá khổ quá tải không còn lộng hành.
Lãnh đạo Bộ Công an đã vào cuộc với những chỉ đạo quyết liệt.
Theo đó, công an các đơn vị, địa phương, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc.
Đã thực hiện những đợt ra quân kéo dài và nối tiếp mà không có ngày kết thúc. Tuyên truyền tận gốc với những doanh nghiệp hoạt động vận tải. Kiểm soát tải trọng ngay từ đầu nguồn bốc dỡ hàng hóa. Vận động, yêu cầu và cả cưỡng chế các xe cơi nới. Với hàng loạt các giải pháp mạnh mẽ và quyết liệt như chúng ta vừa theo.